Do nắng hạn kéo dài, nhiều hộ dân ở các huyện Ninh Sơn, Thuận Bắc và Bắc Ái của tỉnh Ninh Thuận.
Đang phải đối mặt với tình trạng thiếu nước sinh hoạt.
Hiện các địa phương đang nỗ lực tìm cách cung cấp nước cho người dân tại những khu vực thiếu nước gai gắt.
Tại huyện Thuận Bắc, mặc dù địa phương có nhiều hồ chứa, có giếng khoan, giếng đào.
Nhưng do nắng hạn kéo dài nên nguồn nước đã và đang cạn kiệt, không đủ nước cho người dân sinh hoạt.
Tại xã Ma Nới, huyện Ninh Sơn, khoảng 3.800 người dân cũng đang gặp khó khăn về nguồn nước sinh hoạt.
Trung tâm nước sạch và vệ sinh môi trường nông thôn tỉnh Ninh Thuận đang tổ chức đắp đập.
Nạo vét các con suối để tìm nguồn nước thô, cấp bổ sung cho các nhà máy xử lý nước.
Đồng thời khuyến khích người dân đào giếng để có nguồn nước tạm phục vụ sinh hoạt.
Theo dự tính từ cuối tháng 5 và trong tháng 6 sẽ có hơn 3.800 hộ với khoảng 15.000 dân.
Các huyện Bắc Ái, Ninh Sơn và Ninh Hải bị thiếu nước. Lượng nước cần.
Chở đến cấp cho người dân khoảng 500 mét khối mỗi ngày.
Nếu trong tháng 7, tháng 8 trời vẫn tiếp tục không có mưa.
Thì số hộ thiếu nước sẽ tăng lên hơn 8.300 hộ với hơn 34.000 nhân khẩu.
Cần được hỗ trợ 1.000 mét khối nước mỗi ngày đêm.